Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, mới đây đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận.
Sở đã có giấy mời nam em lên làm việc lần hai.
Kết quả buổi làm việc sẽ được cơ quan chức năng thông tin vào thời gian tới.
Ngày 8 tháng 4, nam em chia sẻ trên livestream được sở mời làm việc vào 9 giờ sáng ngày 9 tháng 4.
Cô và chồng sắp cưới hiện đang ở Đà Lạt nên sẽ về thành phố Hồ Chí Minh để tham dự đúng lịch hẹn.
Tôi đã rất hợp tác, đừng nói tôi trốn tránh, tôi không trốn chạy, có thư mời là sẽ đi.
Tôi không biết lấy tiền đâu để nộp phạt nếu phải nộp đây.
Nam em không chia sẻ nguyên nhân bị triệu tập lần hai, nhưng nói thêm.
Nhiều người vịn vào tôi câu view, câu like để bán thực phẩm chức năng.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng, quảng cáo khách sạn.
Trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm phối hợp cùng Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tp hcm đã mời nam em lên làm việc.
Về hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội của cô.
Sau buổi làm việc, Hoa Khôi bị phạt hành chính 37,5 triệu đồng về hành vi cung cấp thông tin.
Gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân, anh hùng dân tộc.
Trước phản ứng dư luận, Nam Em thông báo khóa kênh TikTok mang tên Nguyễn Lệ Nam Em để tìm bình yên.
Đây cũng là tài khoản cô dùng để tổ chức các buổi live stream chia sẻ về chuyện đời tư gây ồn ào.
Tuy nhiên, hiện người đẹp đã mở lại và tiếp tục phát các phiên live trong những ngày qua.
Em là một trong những nhân vật gây ồn ào mạng xã hội.
Cô liên tiếp có những buổi live stream khơi gợi chuyện tình cảm quá khứ, bóc phốt vài nhân vật trong showbiz.
Đồng thời nhắc đến một nhân vật lịch sử.
Trước đó, Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long Nam Em khiến cho người dùng mạng xã hội thót tim.
Khi livestream vào giữa đêm khuya nhưng không nói chuyện. Sau.
Ngờ tiến ra ban công, ngồi ra ngoài và không quay lại vào nhà.
Theo luật sư, vụ việc này của người đẹp Nam Em tiếp tục có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Sự việc nhanh chóng gây tranh cãi trên mạng xã hội, một bộ phận đặt câu hỏi về mục đích của hành vi này.
Bởi việc ngồi ra ban công trên tầng cao khá nguy hiểm, nếu gặp sự cố có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Một số khác chỉ trích hành động cùng tính khí thất thường của nam em.
Nhận định về vụ việc, luật sư Trần Bá Học, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Hành vi của Nam Em có dấu hiệu vi phạm pháp luật vì truyền tải những suy nghĩ tiêu cực gây ảnh hưởng.
Đến định hướng hành vi của cộng đồng và tâm lý hoang mang trong xã hội.
Cụ thể, theo điểm D khoản 1, điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Người đẹp có thể bị phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Có thể áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Hoặc gây nhầm lẫn hoặc thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm.
Ngoài ra, hành vi của nam em còn vi phạm quy định tại khoản 5 điều 4 Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Ban hành kèm theo quyết định số 874 của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Có các hành vi ứng xử phù hợp với những giá trị đạo đức văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Không sử dụng từ ngữ gây thù hận, kích động bạo lực, phân biệt vùng miền, giới tính, tôn giáo.
Trước câu hỏi về việc nam em từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm xử phạt vi phạm hành chính.
Do vi phạm quy định tại điểm D khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020, nay lại tiếp tục vi phạm.
Làm thế nào để người đẹp không tiếp tục lợi dụng mạng xã hội để thực hiện các hành vi sai phạm?
Theo luật sư Trần Bá Học, trường hợp nam em tiếp tục bị xử lý.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét tình tiết tăng nặng tái phạm, áp dụng các biện pháp nghiêm khắc hơn.
Bao gồm việc tăng mức phạt tiền và áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả nghiêm ngặt hơn.
Ông nói thêm, mỗi người đều có áp lực cuộc sống riêng.
Người có tâm lý không vững vàng có thể bị các áp lực tác động xấu đến hành vi ứng xử.
Từ đó có thể gây tiêu cực cho chính mình và người xung quanh.
Với người nổi tiếng có sức ảnh hưởng như Nam Em.
Hành vi không đúng mực sẽ gây ảnh hưởng xấu đến xã hội, nhất là người trẻ. Thay vì những màn bóc phốt không hồi kết của những ngôn từ.
Được cho là chưa chuẩn mực.
Trong buổi livestream mới nhất, nam em vẫn xuất hiện để trò chuyện với mọi người.
Nhưng cách Hoa Khôi trả lời câu hỏi đã bình tĩnh hơn rất nhiều.
Không còn kích động hay bốp chát lại từng câu như trước nữa.
Thậm chí nam em còn khuyên chồng nên bớt bớt lại và khẳng định bản thân không muốn câu view, câu like gì nữa.
Trong lúc nói chuyện, mọi người không khỏi bất ngờ khi nam em thừa nhận.
Bản thân cảm thấy sợ và ngán ngẩm khi mỗi lần lướt các trang mạng đều tràn ngập gương mặt mình.
Cụ thể, cô chia sẻ.
Nói thiệt, tôi tới một cái mức mà lướt trên Facebook, TikTok.
Thấy tôi là bản thân không còn muốn ở lại nghe, lướt qua luôn.
Tới mức vậy luôn á.
Nhức đầu luôn ý, trời ơi, tôi thấy nhức đầu.
Tôi đang cầu cho hiện lên những thông tin khác để không còn thấy tôi nữa.
Bản thân tôi đứng ở vị trí khán giả.
Tôi lướt thấy nhiều, tôi nhiều quá.
Tôi cũng khó chịu nữa má, huống chi ai.
Trước đó, trên trang cá nhân Facebook, người đẹp thừa nhận đã có những lời nói thiếu suy nghĩ.
Làm ảnh hưởng tiêu cực đến mạng xã hội.
Cô tự nhận không hoàn thành tốt việc học tập và xin chịu mọi trách nhiệm. Trong bài viết đăng tải, nam em bày tỏ, tôi đã không đủ bình tĩnh để anti-fan kích động, có cớ để tôi nói những lời nói thiếu suy nghĩ và tỉnh táo.
trong bài viết đăng tải nam em bày tỏ
Tôi xin chịu mọi trách nhiệm với pháp luật, tôi xin chân thành cảm ơn.
Bên cạnh đó, Hoa Khôi Nam Em cũng mong phía cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Có hình phạt xử lý nghiêm minh cho những cá nhân, tổ chức đã và đang.
Và sẽ gây nguy hiểm đến thế hệ trẻ mai sau vì hành vi cổ suý cho việc dùng mạng xã hội.
Để công kích, quấy dối, gây ảnh hưởng đến cá nhân, tập thể.
Trong thời gian chờ đợi sự xem xét của phía cơ quan có thẩm quyền, tôi xin chân thành cảm ơn.
Tuy nhiên, dù đã đưa ra lời xin lỗi.
Người đẹp vẫn nhận sự chỉ trích của khán giả khi cô nêu lý do khiến bản thân livestream.
Gây náo loạn showbiz là do bị anti-fan kích động.
Bài đăng của nam em nhanh chóng thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Với hơn 3.000 lượt like và 3,3 ngàn lượt bình luận chỉ sau 5 tiếng.
Đa số mọi người đều bày tỏ sự bức xúc và chỉ trích nam em.
Bởi cô là người đầu tiên đòi khui nát cái showbiz rồi lại kêu mình bị anti-fan công kích.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm lên tiếng vụ nam em.
Livestream ồn ào mạng xã hội.
Cụ thể, ông Lâm Đình Thắng, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm cho biết.
Đã nhận được thông tin liên quan đến vụ việc Hoa Khôi Nam Em livestream gây ồn ào mạng xã hội.
Ông Thắng nói, qua phản ánh của dư luận, sở đã nắm được thông tin trên.
Chúng tôi đang tìm hiểu và sẽ có phản hồi trong thời gian tới.
Trước đó, trong các buổi livestream, nam em lần lượt tiết lộ chuyện tình cảm.
Với một nam ca sĩ hiện đã có vợ con.
Ở video khác, cô kể về một nghệ sĩ mang danh Ngọc Nữ nhưng thường xuyên dùng chất kích thích.
Người đẹp còn hào hứng bật mí một nữ diễn viên trước đây từng là bạn gái cũ của chồng sắp cưới.
Hôm 17 tháng 2, Nam Em cũng có chia sẻ gây tranh cãi, thử khui hết showbiz đi.
Có người nào không cặp đại gia tôi đi bằng đầu.
Ai cũng gặp đại gia hết, chẳng qua là không bị khui thôi.
Khui ra là không ai đứng được hết.
Quần áo hàng hiệu ở đâu ra?
Showbiz trả tiền đâu có cao mà quần quần áo áo đồ hiệu.
Dù nam em không chỉ đích danh, nhưng động thái này của cô khiến cư dân mạng bàn tán về thông tin liên quan đến nhân vật được đề cập.
Người mẫu Quế Vân và ca sĩ Duy Mạnh cũng tham gia buổi livestream.
Doanh nhân Hữu Cường, chồng sắp cưới của Nam Em, bênh vực người đẹp và đồng thời có phát ngôn gây sốc.
Ở một livestream, nhân vật này khẳng định anh và Nam Em sẽ phá nát showbiz này.
Nam doanh nhân mạnh dạn tuyên bố riêng mình anh chấp nguyên cả showbiz miền Nam, nếu không được anh nhờ ngoài Bắc dập ngược lại miền Nam.
Bên cạnh việc tò mò về tính xác thực của câu chuyện, phần lớn khán giả tỏ ra ngán ngẩm bức xúc trước những phát ngôn ồn ào của nam em và chồng sắp cưới.
Cả hai được cho là đang đi quá giới hạn, không kiểm soát, làm tổn hại danh dự người khác.
Một số ý kiến đề xuất cơ quan quản lý cần vào cuộc và có biện pháp xử lý thích đáng với những chia sẻ gây tranh cãi không có bằng chứng xác thực từ cặp đôi.
Chồng nam em bị chê vô duyên vì để lộ thu nhập cực khủng gần đây của vợ, số tiền có gây sốc.
Liên quan đến vụ việc trên.
Mới đây, Hữu Cường, chồng sắp cưới của nam em khiến nhiều người bất ngờ khi công khai giá đi show của vợ trên sóng livestream.
Theo đó, người này nói rằng nam em bây giờ chỉ đi hát với giá trên 100 triệu đồng trên một show.
Cụ thể, nam doanh nhân nói, show mà nam em đi hát ở ngoài Bắc hay về Hải Phòng sẽ có giá ưu đãi là 100 triệu đồng.
Dưới thì không nhận, 100 triệu là chi phí mà nam em và mình tự lo, mình công khai giá show luôn cho mọi người biết.
Tuy nhiên, có những show sẽ nhận cao hơn, có thể là 140 triệu đồng.
Vì có một số hệ thống anh em.
Người ta làm bầu show thì nhận mình 100 triệu thôi, thì vẫn báo lên 120 đến 130 triệu, cái đó là hợp lý.
Còn khi mà họ nhận 120 đến 130 triệu mà mọi người liên hệ với mình trực tiếp thì mình sẽ báo lên một giá cao hơn.
Cho nên nam em năm nay không có show rẻ, mình sẽ là người từ chối tất cả show nếu như thấy không ổn.
Đồng thời, chồng sắp cưới của nam em cũng khẳng định hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long không thiếu show.
Doanh nhân Hữu Cường nói thêm, mình dư sức nhận show cho nam em, chỉ sợ nam em không đủ sức đi hát mà thôi.
Trước đó, nam em cũng có.
Buổi livestream với nội dung khá tiêu cực, Hoa Khôi 9X kể rằng đang nợ số tiền lớn.
Nhưng bị ai đó gây khó dễ, đạp đổ chén cơm.
Nam em khóc lóc bảo muốn đi làm để trả nợ nhưng cứ liên tục bị dồn vào đường cùng.
Vậy mà thời điểm hiện tại, chồng sắp cưới của nam em lại tuyên bố cô không thiếu show đi hát.
Giá cát xê lại còn cao ngất ngưởng.
Điều này thật gây khó hiểu cho khán giả.
Không ít người cho rằng chồng sắp cưới của nam em hơi kém duyên khi công khai chuyện tiền bạc, thu nhập trên mạng xã hội.
Được biết, nam em sinh năm 1996, bắt đầu nổi danh khi đăng quang ở cuộc thi Hoa khôi Đồng bằng sông Cửu Long vào năm 2015.
Sau đó, cô đại diện Việt Nam tham gia Hoa hậu Trái đất năm 2016 và lọt vào top 8 chung cuộc.
Trên đà phát triển sự nghiệp thì nam em đột ngột công khai chuyện yêu Trường Giang nhưng không được đáp lại.
Mấy năm gần đây nam em đi hát khá nhiều.
Cô thường gây sốt mạng xã hội với những bản cover nhạc buồn hoặc nhạc thất tình. Nam em Quế Vân bóc trần showbiz.
Nhận định về những ồn ào của Nam Em và Quế Vân khi liên tục phát livestream bóc trần showbiz theo dạng ẩn danh.
Luật sư cho biết trường hợp này khó có thể bị xem là một hành vi phạm tội bởi chưa đủ các yếu tố cấu thành tội phạm. Hôm.
18 tháng 2, mạng xã hội xôn xao trước những thông tin được nam em Quế Vân chia sẻ trên sóng livestream.
Trong cuộc trò chuyện, bộ đôi người đẹp gây chú ý khi bóc trần showbiz theo dạng ẩn danh.
Họ không nhắc tên cụ thể mà chỉ ra đặc điểm nhận dạng của người được nhắc đến.
Kèm theo đó là những thông tin chưa được kiểm chứng khiến dân mạng hoang mang.
Trao đổi về vụ việc này, luật sư Nguyễn Đăng Tư, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trường hợp bóc trần showbiz của nam em Quế Vân khó có thể bị coi là một hành vi phạm tội bởi chưa đủ các yếu tố cấu thành tội phạm.
Luật sư Nguyễn Đăng Tư nói, khi nào một cá nhân nêu đích danh một người khác thì mới có thể xem xét hành vi của họ.
Có xúc phạm bôi nhọ danh dự nhân phẩm của người đó hay không, từ đó mới có căn cứ xem xét xử lý hành chính hoặc xử lý trách nhiệm hình sự.
Tức hành vi này phải có hậu quả ít nhất đối với một cá nhân cụ thể.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.